Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến công tác tìm kiếm 9 phi công trên máy bay Casa 212 và máy bay Su 30 MK2 bị mất tích.
Vào chiều ngày hôm qua, chủ trì cuộc họp của Sở Chỉ huy Cứu hộ Cứu nạn được tổ chức tại Quân chủng Hải quân.
Trung tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng khẳng định.
Việc tìm kiếm phi công máy bay Casa 212 và máy bay Su-30 MK2 là nhiệm vụ quan trọng nhất hiện nay.
Theo đó sẽ tăng cường lực lượng phương tiện tìm kiếm quanh khu vực nghi có xác máy bay Casa 212 với diện tích khoảng 200 hải lý vuông.
Các tàu của Hải quân, Cảnh sát biển, Biên phòng, Quân khu 3 tiếp tục thực hiện nhiệm vụ theo khu vực đã được phân công.
Tìm kiếm theo phương án đã xác định, bảo đảm không để sót đáy vào mặt biển.
Đồng thời sử dụng các cặp tàu của ngư dân dùng lưới cào thành nhiều tầng để tìm kiếm.
Các lực lượng tìm kiếm của quân đội cần phối hợp chặt chẽ với các chuyên gia hàng không dân dụng.
Sử dụng thiết bị thu nghe tín hiệu để dò tìm hộp đen máy bay, phối hợp với Cục An toàn Hàng hải Việt Nam.
Bộ Giao thông Vận tải xác định phương án tìm kiếm, trục vớt, đồng thời đề nghị Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Thường xuyên theo dõi, thông báo kịp thời diễn biến thời tiết tại các khu vực tìm kiếm.
Tại khu vực đảo Hòn Mắt, Nghệ An, tiếp tục duy trì lực lượng phối hợp với ngư dân tìm kiếm máy bay Su 30 MK2.
Trung tướng Phan Văn Giang yêu cầu trong quá trình tìm kiếm, các cơ quan đơn vị cần đặc biệt quan tâm đến sức khỏe và sự an toàn của các thành viên.
Phối hợp chặt chẽ với các địa phương làm tốt công tác tuyên truyền vận động ngư dân tích cực tham gia tìm kiếm cứu nạn và biểu dương khen thưởng kịp thời.
Ngay sau khi máy bay chiến đấu Su-30 MK2 của Không quân Việt Nam.
Bị sự cố ngoài khơi tỉnh Nghệ An và máy bay Casa 212 số hiệu 8983 thuộc Lữ đoàn 918 Quân chủng Phòng quân Không quân.
Trong khi bay tìm kiếm cứu nạn đã bị mất liên lạc tại khu vực phía tây nam, cách đảo Bạch Long Vĩ, Hải Phòng khoảng 40 hải lý.
Bộ Công an đã tích cực, chủ động triển khai lực lượng, phương tiện, phối hợp tìm kiếm cứu nạn máy bay gặp sự cố.
Cụ thể, chỉ đạo Văn phòng ứng phó biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và cứu nạn cứu hộ thuộc Bộ Công an.
Và công an các đơn vị địa phương Thái Bình, Nam Định, Hải Phòng, Quảng Ninh, Nghệ An.
Chủ động phối hợp với cảnh sát biển, bộ đội biên phòng, hải quân tập trung triển khai lực lượng, phương tiện cứu nạn cứu hộ.
Chỉ đạo công an các địa phương ven biển tăng cường trực ban, trực chiến, tiếp nhận thông tin về người và phương tiện gặp nạn.
Đồng thời tổ chức các biện pháp bảo đảm an ninh trật tự, phục vụ công tác tìm kiếm cứu nạn, cứu hộ.
Bộ Công an đã chỉ đạo công an các địa phương chủ động tham mưu với cấp ủy, chính quyền, thông báo và phát động quần chúng nhân dân.
Đặc biệt là các tàu, thuyền và ngư dân đang hoạt động trên vùng biển các tỉnh Thái Bình, Nam Định, Hải Phòng, Quảng Ninh, Nghệ An.
Tăng cường quan sát, phát hiện và tìm kiếm cứu nạn.
Công an Hải Phòng đã tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố, Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố.
Tiến hành họp với các lực lượng vũ trang, các sở ban ngành thành phố, quán triệt chỉ đạo tổ chức lực lượng, đẩy mạnh công tác tìm kiếm cứu nạn.
Bộ Công an tiếp tục bố trí lực lượng, phương tiện, sẵn sàng phối hợp chặt chẽ với các lực lượng của Bộ Quốc phòng.
Nhất là với Sở Chỉ huy Cứu hộ Bộ Tư lệnh Quân chủng Hải quân để tìm kiếm người và phương tiện gặp nạn.
Bộ Công an giao Văn phòng ứng phó biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và cứu nạn cứu hộ thuộc Bộ.
Số điện thoại là 069 23 20 160 hoặc 069 23 20 136 là đơn vị thường trực tiếp nhận thông tin và yêu cầu hỗ trợ từ các lực lượng của Bộ Quốc phòng.
Thời gian gần đây, ngư dân đi biển luôn gặp các sự cố, một mặt là do an ninh trật tự trên biển diễn biến phức tạp.
Mặt khác là do tác động của thời tiết thay đổi thất thường và ý thức chủ quan của người đi biển.
Trong số đó, rất nhiều tàu cá gặp sự cố đã được giải cứu.
Nhờ kết nối thông tin liên lạc kịp thời với bộ đội biên phòng.
Năm 2015, tàu cá KH 95797 TS do anh Trần Khắc Thạch, chú phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa làm thuyền trưởng.
Cùng năm lao động đang đánh bắt tại vùng biển Trường Sa của Việt Nam thì bất ngờ bị một tàu nước ngoài tông chìm.
Do được các tàu cá đánh bắt gần khu vực đến ứng cứu nên toàn bộ ngư dân đã được cứu sống.
Sóng to gió lớn quá nên không có cách nào cứu chữa được nên đành phải bỏ xác luôn.
Để là nghề biển thì không có cách nào bỏ biển được hết. Muốn trở thì đi ra biển khơi để bám biển, giữ đảo cho quê hương tôi chứ.
Trường hợp ông Nguyễn Văn Tầm, chú thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, thuyền trưởng tàu cá KH 96640 TS bị tàu vỏ sắt đâm tại vùng biển thuộc khu vực quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam.
Và tàu cá QNA 95959 TS do ông Phạm Phú Thành, chú huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam làm thuyền trưởng, bị hỏng máy trên vùng biển Trường Sa.
Cả hai trường hợp này khi gặp nạn đều thông qua radio và hệ thống đài canh của bộ đội biên phòng nên được cứu và lái dắt về bờ an toàn.
Đã sống bám nghề biển hầu giờ đã mấy chục năm nay rồi, để làm nuôi vợ nuôi con, sau nữa là để bám biển để bảo vệ cho Tổ quốc. Hành trình vươn khơi bám biển của ngư dân ngày một dài, việc có bạn thuyền cận kề càng vững tâm hơn, sức mạnh cũng được tăng thêm và tăng thêm tinh thần đoàn kết.
Tương trợ nhau khi khai thác đánh bắt trên biển. Đồng thời, từ những thông tin được kết nối thông suốt với bộ đội biên phòng.
Thời gian qua đã giúp bà con ngư dân an tâm hơn trong mỗi chuyến ra khơi, hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản.
Bà con ngư dân hoạt động trên biển đấy là dễ bị xảy ra tai nạn, tai nạn lao động hoặc là sự cố.
Thông qua cái hệ thống đài này thì ngư dân sẽ báo cho mình biết, khi đó mình tiếp nhận, mình báo cáo với lại cơ quan cấp trên và những cơ quan chức năng để giải quyết.
Chúng tôi tiếp tục làm.
Tốt cái công tác tuyên truyền giáo dục pháp luật bằng nhiều cái hình thức phù hợp với các loại phương tiện.
Nhất là hướng dẫn các chủ phương tiện có các phương án cứu hộ này, cứu nạn này để xử lý các tình huống có thể xảy ra.
Đồng thời duy trì thông tin liên lạc thông suốt giữa tàu thuyền với bộ đội biên phòng.
Những vụ việc vi phạm an ninh trật tự trên biển vẫn diễn biến phức tạp.
Vì vậy, bà con ngư dân đi biển cần nâng cao ý thức phòng ngừa hiểm họa.
Trước lúc rời bến, phải trang bị đầy đủ các loại phao cứu sinh, tương trợ nhau khi khai thác, đánh bắt trên biển, đặc biệt là hệ thống thông tin liên lạc.
Có như vậy mới yên tâm bám biển, làm giàu cho mình, cho đất nước và bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Thưa quý vị và các bạn, theo đánh giá của Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Trong 6 tháng đầu năm.
Ma túy ở nước ngoài lợi dụng vận chuyển vào Việt Nam tiếp tục phức tạp cả về tính chất và mức độ.
Đặc biệt là khu vực biên giới Việt Lào.
Và ngay sáng ngày hôm qua tại khu vực giáp ranh giữa huyện Mường Phìn, tỉnh Quảng Trị và huyện Phan, tỉnh Savannakhet, Lào.
Viên ma túy tổng hợp đang được hai đối tượng người Lào vận chuyển vào Việt Nam.
Đã bị Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị và Công an tỉnh Savannakhet Lào bắt quả tang.
Hai đối tượng người Lào bị bắt giữ đều trú tại huyện Chăm Phan, tỉnh Savannakhet, Lào.
Khám xét trên người các đối tượng, lực lượng chức năng đã phát hiện thu giữ hai gói ni lông màu xám được bọc kín.
Bên trong có chứa tổng cộng 12 viên nén màu hồng, hai điện thoại di động và một xe máy biển kiểm soát Lào.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận đang vận chuyển hồng phiến, tức là ma túy tổng hợp đi tiêu thụ.
Hiện lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị đang hoàn chỉnh hồ sơ để chuyển giao đối tượng cùng tang vật cho lực lượng chức năng Lào tiếp tục điều tra.
Và những đối tượng gieo rắc cái chết trắng luôn phải nhận được bản án thích đáng của pháp luật.
Nguyễn Thị An trú tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng đã nhận bản án 20 năm tù giam cho hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng tại Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng, vào đầu năm 2000.
bị cáo nguyễn thị an sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi hai
Đã cấu kết với một người đàn ông tên Ngọc, hiện chưa rõ lai lịch, để buôn bán trái phép chất ma túy.
Khi đang thực hiện hành vi mua bán ma túy trước cổng trung tâm y tế huyện Đức Trọng.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang với 7 bịch ni lông bên trong có chứa chất bột ma túy.
Một bịch ni lông chứa 50 viên nén màu đỏ, một cân tiểu ly, một xe máy và một số thiết bị điện thoại mà An dùng để liên lạc với Ngọc.
Qua xét nghiệm, cơ quan chức năng xác định số bột trên là heroin có trọng lượng trên 125 gram.
Viên nén màu đỏ là chất gây nghiện có trọng lượng hơn 4,5 gram.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị An 20 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sau 9 ngày xác lập chuyên án đấu tranh, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ hai đối tượng hết sức manh động và liều lĩnh.
Ngang nhiên cướp giật tài sản giữa nơi đông người trên đường Phan Châu Trinh, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Chiều 28 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng nhận tin báo của người bị hại về vụ cướp giật xảy ra trên đường Phan Châu Trinh.
Thuộc địa bàn phường Phước Ninh, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Người bị hại trình báo khoảng 4 giờ chiều cùng ngày, khi chị vừa về đến nhà.
Thì bị một thanh niên từ phía sau bất ngờ lao đến giật chiếc túi xách đang đeo trên vai và nhảy lên xe máy đồng bọn tẩu thoát.
Trong túi sách bị cướp giật có một điện thoại di động.
Đô la Mỹ, 50 đô la Canada, 16 triệu đồng, một thẻ Visa có 500 triệu đồng cùng một số giấy tờ tùy thân.